Hôm qua 30 tháng 1, Hội đồng châu Âu gồm 27 quốc gia thành viên đã ký vào bản thỏa thuận Anh rời khỏi EU, còn được gọi là tiến trình Brexit.
Đây là bước phê chuẩn bằng văn bản chính thức cuối cùng trong các thủ tục để Anh rời khỏi mái nhà chung châu Âu theo kế hoạch.
Tuyên bố của Hội đồng châu Âu khẳng định thỏa thuận Brexit sẽ có hiệu lực vào lúc 23 giờ GMT ngày 31 tháng 1, tức 6 giờ sáng ngày 1 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Thời điểm nước Anh chính thức rời khỏi EU.
Tuyên bố nhấn mạnh kể từ thời điểm trên, Vương quốc Liên hiệp Anh sẽ không còn là một thành viên của EU.
Sau ngày 31 tháng 1, Brexit sẽ mở ra một giai đoạn chuyển tiếp tới ngày 31 tháng 12 để Anh và EU đàm phán về mối quan hệ giữa hai bên trong tương lai.
Trong giai đoạn này, Anh sẽ tiếp tục áp dụng luật pháp của EU, song sẽ không còn được đóng góp đại diện cho các tổ chức của EU.